Đây là cơ quan báo chí mới của tỉnh, hoạt động với 4 loại hình báo chí gồm báo in, báo điện tử, báo nói và báo hình với gần 250 cán bộ viên chức và người lao động.
Đây là cơ quan báo chí đầu tiên của các tỉnh, thành phía Nam thực hiện theo mô hình tòa soạn hội tụ nhằm nâng cao tính chuyên nghiệp của đội ngũ phóng viên và biên tập viên để hướng đến các sản phẩm truyền thông đa dạng, phong phú trong kỷ nguyên số 4.0.